Thưa quý vị và các bạn, như thông tin chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước, khoảng 8 giờ sáng qua ngày 1 tháng 8.
Xác của anh Nguyễn Thanh Triều, 28 tuổi, trú tại Bình Dương, được người dân phát hiện cạnh quán nhậu Hương Lộ 9.
Nằm trên đường Hương Lộ 9 thuộc khu phố Thạnh Bình, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành truy xét nhanh, khoảng 2 giờ sau.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện và bắt giữ được hung thủ của vụ án.
Đối tượng bị bắt giữ là Võ Thành Thái, trú tại tỉnh Tiền Giang. Sau hơn 2 giờ đấu tranh, đối tượng này khai nhận.
Rạng sáng ngày 1 tháng 8, sau khi đi nhậu về, Triều chở Thái về trước tới cửa quán nhậu Hương Lộ 9.
Là nơi ở và làm việc của Thái thì xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Bực tức, Thái dùng một con dao gấp đâm một nhát vào bụng của Triều, làm Triều bị thương.
Sau đó Thái bỏ vào nhà ngủ, đến gần sáng.
Triều chết trước cửa quán nên Thái đã đưa xác và xe của Triều vứt bên cạnh quán.
Tạo hiện trường giả rồi quay vào nhà ngủ như bình thường.
Sáng hôm sau, người dân phát hiện Triều đã chết nên báo cơ quan công an.